với vỏ bọc là một đại ủy quân đội nhân dân bình đã hứa hẹn xin cho con gái bà nguyễn thị phương vào họp tại trường thiếu sinh quân
tuy nhiên sau khi nhận tiền thì bình đã lẩn trốn
Thời gian qua. Tháng 4 năm 2016, Công an huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình bắt quả tang đối tượng là Nguyễn Văn Thao, giả danh sĩ quan công tác tại Bộ Công an để lừa đảo chạy vào một trường uy tín của Bộ Công an với giá 400 triệu đồng. Khám xét nơi ở của Thao, lực lượng chức năng thu giữ nhiều quân trang của ngành công an và đặc biệt, Thao có cả chứng minh công an nhân dân giả. Đối tượng Bùi Văn Bình, 24 tuổi, trú ở phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai, Hà Nội. Với vỏ bọc là một đại úy quân đội nhân dân, Bình đã hứa hẹn xin cho con gái bà Nguyễn Thị Phương vào học tại trường Thiếu sinh quân. Tuy nhiên, sau khi nhận tiền thì Bình đã lẩn trốn. Mới đây nhất, đối tượng Huỳnh Quang Phong, trú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội bắt giữ khi nhận của hai gia đình với số tiền hơn 700 triệu đồng để lo chạy cho con em của họ vào các trường trung cấp khối công an nhân dân.
Vâng, như vậy có thể thấy ngay trước mùa tuyển sinh, các đối tượng đã lợi dụng để hoạt động phạm tội.
Mặc dù hàng loạt vụ việc đã bị phát hiện xử lý, cơ quan chức năng cũng đã phải trần thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng.
Nhưng dường như với nhiều người, đây vẫn chưa phải là bài học cảnh tỉnh.
Qua tìm hiểu những bị hại trong các vụ lừa đảo bằng thủ đoạn chạy trường, được biết, sở dĩ nhiều phụ huynh bằng mọi cách chạy trọt cho con em vào học tại các trường khối lực lượng vũ trang.
Vì hy vọng sau này ra trường sẽ có việc làm, lương cao.
Chính vì tâm lý này nên các đối tượng xấu đã lợi dụng hoạt động lừa đảo.
Thủ đoạn của bọn chúng là mạo danh công an, mạo danh là người nhà các cán bộ, lãnh đạo trong lực lượng công an.
Hoặc mạo nhận có mối quan hệ rộng, có khả năng chạy trường vào khối công an, quân đội với mức chi phí lên đến hàng trăm triệu đồng một suất.
Thì tôi cũng nói đúng như anh Phạm Quốc Long nói là.
Thì người ta thi thì xét tuyển là khi mà thi đại học trượt thì người ta bảo là xét tuyển được vào trường.
Trung cấp cảnh sát.
Thì các đối tượng trong vụ án này thì chỉ nói là đưa ra cái thông tin là có khả năng là xin vào trường đấy tạo cái mối quan hệ thôi.
Nên là tôi có quan hệ như này là để xin vào, có quan hệ với cả các lãnh đạo để xin vào những cái trường như thế.
Nhưng thực tế thì chúng tôi xác minh là không có cái việc đấy.
Nên là các trường người ta cũng nói luôn là cái việc tuyển sinh này là phải dựa trên cái hồ sơ xét tuyển.
Và cái điểm thi của vào trường trường đại học mà người ta xét tuyển xuống.
Tại trường trung cấp cảnh sát vũ trang, nơi đối tượng Phong hứa hẹn sẽ chạy cho các nạn nhân được xét tuyển vào học.
Đến thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị cho mùa tuyển sinh đã hoàn tất.
Theo khẳng định của hiệu trưởng nhà trường, việc tuyển dụng, tuyển sinh tại đây đều được thực hiện theo đúng quy trình của Bộ Giáo dục và Đào tạo và hướng dẫn của Bộ Công an.
Từ lâu đến nay chúng tôi cũng qua các cái kênh thông tin chúng tôi biết được là rất nhiều người bị lừa.
Các cái đối tượng xấu lừa để đưa con em vào học trong các trường Công an Nhân dân, trong đó có trường Trung cấp Cảnh sát Vũ trang.
Chúng tôi xin cảnh báo với thí sinh và phụ huynh, người nhà thí sinh.
Không nên nghe những cái lời dụ dỗ, những cái lời mua chuộc bằng tiền của các cái đối tượng mà ảnh hưởng đến cái an ninh trật tự xã hội.
Và cái việc mà lừa để chạy chọt vào các trường công an nhân dân là không bao giờ có.
Và không ai có thể làm được cái việc đó cả. Tôi xin khẳng định như vậy.
Theo cảnh báo của cơ quan công an, gần đây đã xuất hiện đối tượng có thủ đoạn nhận chạy cho nhiều người với số tiền rất lớn.
Thậm chí các đối tượng còn làm giả cả giấy báo trúng tuyển, khiến nhiều gia đình chỉ khi đưa con em mình đến nhập học mới biết bị lừa.
Để tránh rơi vào cái bẫy của các đối tượng lừa đảo, người dân cần đến trực tiếp các trường hoặc vào trang web của trường để tìm hiểu thông tin tuyển sinh.
Chúng tôi xin được nhắc lại rằng.
Việc hứa hẹn chạy trọt vào các trường mà không qua thi tuyển, không đúng sức học của thí sinh đều là lừa đảo.
Vì vậy phụ huynh cần tỉnh táo để không rơi vào cảnh tiền mất tật mang.
Bản tin sẽ được tiếp tục với một thông tin mà chúng tôi vừa mới nhận được.
Vào khoảng 5 giờ sáng nay, nhà thiếu nhi tỉnh Điện Biên đã xảy ra cháy lớn, thiêu rụi toàn bộ hệ thống âm thanh, ánh sáng và bàn ghế trong hội trường.
Nguyên nhân sơ bộ ban đầu được xác định là do chập điện.
Theo nhân viên bảo vệ, khi phát hiện lửa bốc cháy từ trên trần nhà đã thông báo cho lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh.
Huy động xe cứu hỏa cùng lực lượng đến hiện trường dập lửa.
Sau 40 phút, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn, nhưng toàn bộ vật dụng thiết bị trong hội trường nhà thiếu nhi đã bị thiêu rụi.
Rất may vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Nhưng. Vực sẽ có mưa rào và dông. Nhiệt độ sẽ giảm đáng kể với nhiệt độ trong ngày là từ 22 đến 32 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, ngày 15 mây thay đổi, ngày nắng nóng gay gắt, nhiệt độ sẽ đạt ở mức là 26 đến 38 độ.
Nhưng sang đến 2 ngày tiếp theo thì mưa bắt đầu xuất hiện trên diện rộng.
Do có mưa nên nền nhiệt độ có xu hướng giảm mạnh, trời sẽ chuyển dịu mát hơn với nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ chỉ vào khoảng là 33 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nắng nóng vẫn còn duy trì tại khu vực này trong hôm nay và ngày mai.
Với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến là 36 đến 39 độ.
Đồng thời, độ ẩm ban trưa sẽ ở dưới mức là 50%.
Tuy nhiên, đợt nắng nóng này sẽ suy giảm dần từ ngày 16, nhiệt độ giảm nhẹ với nhiệt độ ngày đêm là từ 25 đến 36 độ.
Khu vực Nam Trung Bộ, từ ngày 15, mây thay đổi, nắng nóng sẽ diễn ra trên diện rộng, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 26 đến 38 độ.
Sang đến ngày 16 và ngày 17 thì nắng nóng sẽ suy giảm hơn về cường độ, chiều tối sẽ có mưa rông ở một vài nơi.
Nên nhiệt độ vì thế mà sẽ có xu hướng giảm hơn với nhiệt độ là từ 25 đến 36 độ.
Khu vực Tây Nguyên, trong 3 ngày tới, thời tiết vẫn chưa biến đổi quá nhiều.
Mưa rông chỉ xuất hiện rải rác vào lúc chiều tối.
Còn vào ban ngày thì khu vực này vẫn có nắng vừa phải, với nhiệt độ ngày đêm là từ 21 đến 33 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, mây thay đổi, ngày có nắng với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Đến chiều tối thì trên khu vực sẽ có mưa rông trên diện rộng.
Người dân cần đề phòng khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Có thể xảy ra trong cơn dông.
Nhiệt độ là từ 25 đến 34 độ.
Bản tin 1 online ngày 14 tháng 6 của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại